Tính đến ngày 18 tháng 9, Công an phường Đồng Xuân đã kịp thời cập nhật thông tin về 25 ca F0, 127 trường hợp F1 vào hệ thống.
Điểm ưu việt nhất của phần mềm này là khi cập nhật dữ liệu đối với trường hợp F trong diện đăng ký tạm trú.
Thông tin về tình trạng nhiễm hoặc nghi nhiễm cũng đồng thời được gửi về nơi công dân đăng ký thường trú.
Qua hệ thống, công an xã, phường tra cứu thông tin công dân, phục vụ công tác kiểm soát cũng như quản lý di biến động dân cư.
Chúng tôi có sự cập nhật hàng ngày thông tin dữ liệu của các trường hợp này và có sự liên thông giữa lực lượng y tế và lực lượng công an phường.
Qua đó thì lực lượng công an phường cũng có thể kịp thời cập nhật các thông tin trên hệ thống quản lý riêng của ngành công an.
Đem lại cái tác dụng rất là hiệu quả trong việc nắm rõ, nắm chắc các đối tượng.
Cũng như là giúp cho cái việc mà truy vết những cái đối tượng có liên quan đến các trường hợp này được dễ dàng hơn.
Trước đó tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến ngày 16 tháng 9, qua việc triển khai phần mềm quản lý công dân nghi nhiễm covid mười chín.
Cùng với việc quét mã QR tích hợp qua hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đã phát hiện tới 135 trường hợp cảnh báo f đi qua chốt.
Hiện cảnh sát khu vực, công an xã trên cả nước tính đến ngày 18 tháng 9.
Thực hiện cập nhật thông tin vào hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Trên 22.250 trường hợp F0, gần 10.000 trường hợp F1, trên 18.000 trường hợp F2 và gần 2.000 trường hợp F3 đang thực hiện cách ly. Chúng tôi cũng đưa toàn bộ các cái dữ liệu F0, dữ liệu F0, F1 và dữ liệu những người khỏi bệnh.
trên mười tám trường hợp f hai và gần hai trường hợp f ba

Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư cho biết.
Qua hệ thống phần mềm quản lý công dân.
Nghi nhiễm covid mười chín cũng sẽ đánh dấu nhanh các trường hợp đã tử vong.
Thời gian tử vong do dịch bệnh nhằm hỗ trợ công tác quản lý cư trú, hộ tịch.
Qua hệ thống này, cán bộ công an cơ sở cũng nhanh chóng tham mưu với Ủy ban nhân dân các cấp.
Trong công tác hỗ trợ chính sách tử tuất và chính sách an sinh xã hội.
Điều này tiếp tục đáp ứng các yêu cầu về phòng chống dịch bệnh.
Trên cơ sở khai thác sẵn có nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.